Mở đầu là những tin tức cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, tối ngày hôm qua, Công an thành phố Long Khánh, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị này đã lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính tài xế Phan Xuân Trung, 31 tuổi.
Trú tại huyện Thống Nhất, Đồng Nai, điều khiển xe tải biển kiểm soát 60C 52851.
Không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông mà còn cố tình bỏ chạy 15 km.
Công an tiến hành lập biên bản đối với tài xế Trung hàng loạt lỗi vi phạm như.
Điều khiển xe vượt quá tốc độ quy định, không tuân thủ hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Không chấp hành đèn tín hiệu giao thông, điều khiển phương tiện hết đăng kiểm.
Đặc biệt, tài xế điều khiển phương tiện khi cơ thể có chất ma túy.
Sự việc xảy ra vào 9 giờ sáng qua, tổ công tác công an thành phố Long Khánh thực hiện nhiệm vụ.
Trên đường Hồ Thị Hương phát hiện xe tải biển kiểm soát 60C 52851 có dấu hiệu chạy quá tốc độ.
Nên ra hiệu lệnh dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, tổ công tác phải dùng xe mô tô truy đuổi.
Không có công việc ổn định lại nghiện chơi game, Hoàng Thanh Hùng trú tại thành phố Sông Công.
Tỉnh Thái Nguyên đã giả danh nhân viên ngân hàng đi tư vấn hỗ trợ làm thủ tục hồ sơ vay vốn.
Để lừa đảo chiếm đoạt hơn 8 tỷ đồng, đối tượng vừa bị công an tỉnh Hải Dương khởi tố.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Hùng đã in khoảng 150 biển quảng cáo với nội dung hỗ trợ vay vốn ngân hàng.
Rồi treo khắp các khu dân cư trên địa bàn các tỉnh Hải Dương, Thái Nguyên, Bắc Kạn.
Khoảng tháng 5 năm nay, Hùng nhận được cuộc gọi từ một người dân ở Thanh Miện, Hải Dương.
Nhờ hỗ trợ làm thủ tục vay vốn. Sau đó Hùng đưa ra hàng loạt lý do như phải nộp tiền phí mở hồ sơ.
Phí thẩm định, thậm chí cả phí che đậy tài sản để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền hơn 8 tỷ đồng.
Vào các tài khoản ngân hàng do Hùng cung cấp. Toàn bộ số tiền được chuyển vào 10 tài khoản ngân hàng.
Trong các game bài đổi thưởng và hai tài khoản ngân hàng rác mua trên mạng xã hội.
Ngoài mục đích nạp tiền để chơi game, đối tượng sẽ quy đổi và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng của mình để tiêu xài.
Sau một thời gian thuê xe ô tô, do thiếu nợ nhiều người nên Hà Văn Đoàn nảy sinh ý định đem đi cầm cố để lấy tiền trả nợ.
Sau khi bị tố giác, Đoàn đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đoàn thuê xe ô tô của anh Nguyễn Hùng Vũ với giá 15 triệu đồng mỗi tháng.
Sau một thời gian, Đoàn trả đủ số tiền thuê xe.
Đến tháng 7 năm 2022, Đoàn chỉ trả 7 triệu đồng rồi ngưng không thanh toán tiền thuê xe nữa.
Lúc này Đoàn nợ tiền của nhiều người nên đã chiếm đoạt xe của anh Vũ mang đi cầm lấy tiền trả nợ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hà Văn Đoàn 12 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Với tính chất mở, mạng xã hội trở thành một môi trường khá thuận lợi để các thế lực thù địch phản động.
Các đối tượng cơ hội chính trị tiến hành thực hiện các âm mưu thủ đoạn chống phá Đảng, nhà nước và chế độ ta.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã quyết liệt đấu tranh ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng chống phá trên môi trường mạng.
Thời gian qua, lợi dụng Facebook cá nhân, đối tượng Phan Văn Lộc, 21 tuổi ở thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa đã tham gia hội nhóm phản động.
Đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung xuyên tạc, chống đối, phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xúc phạm lãnh tụ, ủng hộ tổ chức phản động khủng bố lưu vong Việt Tân Đề Ga.
Đặc biệt là lợi dụng vụ khủng bố ngày 11 tháng 6 ở Đắk Lắk.
Đối tượng tung hô, xuyên tạc nhằm chống phá Đảng, nhà nước.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố bắt Phan Văn Lộc về hành vi làm, tàng trữ, phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mặc dù công an tỉnh Quảng Ngãi đã nhiều lần làm việc giáo dục.
Nhưng Lê Văn Quân, 32 tuổi, ở thôn 6, xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, bỏ qua những cảnh báo.
Lợi dụng các trang thông tin điện tử, mạng xã hội, Lê Văn Quân theo những đối tượng có tư tưởng chống đối cả ở trong và ngoài nước.
Để thường xuyên đăng tải nhiều bài viết mang nội dung chống Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bôi nhọ danh dự uy tín của Chủ tịch Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Đối tượng vừa bị tuyên án 10 năm tù giam, 3 năm quản chế về tội làm, tàng trữ.
Phát tán thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Như nhiều đối tượng bị khởi tố bắt giam trước đây do tiêm nhiễm tin xấu độc trên không gian mạng.
Đã thường xuyên sử dụng tài khoản cá nhân đăng tải, chia sẻ, bình luận các bài viết có nội dung xuyên tạc.
Nói xấu lãnh đạo Đảng, nhà nước.

Chống phá đất nước. Từ vụ án của Phan Văn Lộc, Lê Văn Quân cũng như những vụ án đã điều tra xét xử khác, các bị cáo phải nhận bản án nghiêm minh của pháp luật.

đối tượng phan văn lộc lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân
Đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe. Tuy nhiên, 4 đối tượng đã bỏ chạy. Tổ công tác bắt giữ được hai đối tượng gồm Nguyễn Đăng Việt và Trương Minh Tình, thu giữ 12 thanh đao kiếm các loại. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đã hẹn giải quyết với một nhóm khác tại sân bay Quảng Phú. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với hai đối tượng gồm Lê Chí Cường, nguyên giám đốc cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa và Đỗ Thị Dung, nguyên kế toán trưởng cơ sở cai nghiện ma túy số 1 Thanh Hóa về tội tham ô tài sản. Từ năm 2017 đến năm 2020, trong quá trình thực hiện
đối tượng phan văn lộc lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân
đối tượng phan văn lộc lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân
đối tượng phan văn lộc lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân
đối tượng phan văn lộc lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân lê văn quân
Vốn hoặc không thể kêu gọi thêm nhà đầu tư mới. Thời gian vừa qua đã có rất nhiều vụ việc các đối tượng thành lập các doanh nghiệp và tiến hành gọi vốn đầu tư vào bất động sản, tiền ảo, các sàn chứng khoán quốc tế, ngoại hối theo hình thức này.
Mới đây nhất là vụ việc có liên quan đến công ty Nhật Nam.
Quá trình điều tra bước đầu xác định chủ doanh nghiệp này đã đưa ra thông tin quảng cáo sai sự thật về các dự án, cam kết trả lãi suất từ 34.
Để người dân tin tưởng nộp tiền vào công ty dưới hình thức hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Rồi lấy tiền của người sau để trả lãi cho người trước.
Hay trước đó là vụ việc của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Queensland ở Quảng Bình.
Làm thế nào để kịp thời ngăn chặn và xử lý mô hình lừa đảo này?
Hôm nay tiểu mục Góc nhìn chuyên gia sẽ có sau đây vấn đề và chính sách sẽ có cuộc trao đổi với Thượng tá Tiến sĩ Nguyễn Thị Thanh Thùy, Phó trưởng khoa luật Học viện An ninh Nhân dân. Trước tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay ạ. Qua cái vụ việc vừa rồi liên quan đến công ty Nhật Nam đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra thì có tới hàng.

Răn đe đối với các đối tượng này. Quan trọng nhất ở đây chúng ta đó chính là cái sự phối hợp giữa các bộ ban ngành trong vấn đề phát hiện ra những cái hoạt động sai phạm của các cái đối tượng này để xử lý. Bên cạnh đó thì với trách nhiệm của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phải thường xuyên tuyên truyền những cái thủ đoạn mới của các đối tượng.
Về các hoạt động là lôi kéo tham gia kinh doanh đa cấp.
Để mà từ đó cảnh báo đối với những người dân trên các kênh chính thống.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của đồng chí ạ.